Do ảnh hưởng mưa lớn từ những ngày qua, trong tối ngày 20 đến sáng ngày 21 tháng 11 đã xuất hiện nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng trên tuyến đường sắt đoạn qua đèo Hải Vân thuộc địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế, khiến hoạt động đường sắt Bắc Nam tiếp tục tê liệt.
Tuyến đường sắt bị sạt lở nghiêm trọng nhất là từ km 757 đến km 759 440, đoạn qua đèo Hải Vân thuộc địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế, do cung đường Quảng Nam Đà Nẵng quản lý.
Tại đây xuất hiện ít nhất là 7 điểm sạt lở với hơn 350 mét khối đất đá và cây cối đổ xuống, tràn ngập cả đường ray, khiến nhiều đoạn tàu phải mắc kẹt tại các ga Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế và ga Kim Liên, thành phố Đà Nẵng.
Các hoạt động của đường sắt đi qua đoạn đường đèo Hải Vân đều bị phong tỏa, tuyến đường sắt Bắc Nam tê liệt hoàn toàn.
Theo ngành đường sắt, hiện công tác vận chuyển hành khách bị mắc kẹt ở các ga tàu đang được ngành phối hợp với bên vận chuyển đường bộ để đưa đón các khách hàng đi tàu từ ga Lăng Cô vào ga Kim Liên và ngược lại nhằm đáp ứng việc đi lại tạm thời trước mắt cho các khách hàng.
Đến 13 giờ chiều nay, đã có 58 hành khách đầu tiên đã được vận chuyển như vậy để tiếp tục hành trình của mình.